Mưa lớn kéo dài kèm theo thủy điện thượng nguồn xả lũ đã khiến cho nhiều khu vực tại Đà Nẵng bị ngập lụt cục bộ.
Nghiêm trọng nhất là tại huyện Hòa Vang, toàn huyện có 67 thôn của 10 trên 11 xã đã bị ngập.
Tính đến sáng nay, nhiều thôn ở huyện Hòa Vang vẫn còn bị ngập trong nước.
Chính quyền địa phương đang triển khai nhiều biện pháp để hỗ trợ người dân.
Gần một tuần nay, 81 hộ dân của thôn Trung Sơn, xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang ngập sâu trong nước.
Mặc dù nhiều nơi nước đã rút nhưng do nằm trong khu vực trũng, xung quanh có nhiều dự án đang triển khai đã dẫn đến tình trạng ứ nước kéo dài.
Hiện sinh hoạt của hàng trăm nhân khẩu sống tại đây vẫn phải di chuyển bằng thuyền.
Thống kê từ Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cho biết, tính từ ngày 7 tháng 10 đến nay đã có trên 5.700 hộ bị ngập.
Hiện đã có 4 trường hợp bị mất tích, trong đó có 2 trường hợp bị nước cuốn trôi khi đang bắt cá tại các ao hồ.
Trước tình hình phức tạp của thời tiết, để tránh những việc đáng tiếc xảy ra.
Các địa phương đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền, thường xuyên nhắc nhở người dân không được chủ quan trước diễn biến bất thường của cơn lũ.
Nước xảy ra thì ban thôn thông báo tất cả những anh mà đánh lưới đánh chè.
Vì nước ở đây là nước lũ quét, cho nên là lũ quét, lũ ống xuống rất là nhanh, là phải ra quanh hết và vận động.
Không được đi châm có thỏ có, không đi đánh bắt lưới có, là không được làm bơi xuồng ga trên sông trong khi nước xuống.
Là dân ở đây vẫn chấp hành tốt những cái công việc.
Trong ngày hôm nay, lượng mưa tại thành phố Đà Nẵng đã có dấu hiệu giảm mạnh.
Tuy nhiên, theo dự báo, áp thấp đang hình thành trên Biển Đông sẽ gây mưa lớn trở lại.
Để chủ động phòng chống lụt bão và áp thấp, Ủy ban nhân dân các phường xã khu vực trũng thấp đang tiến hành tổ chức lực lượng canh gác chốt chặn.
Tại các khu vực ngập sâu, kiên quyết nghiêm cấm người dân đi lại, nhất là thời điểm có nước chảy xiết.